Bây giờ sẽ là những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Ngày 12 tháng 1, người phát ngôn của lực lượng Houthi cho biết Mỹ và Anh đã thực hiện 73 cuộc tấn công vào nhóm này và lực lượng này thề sẽ trả đũa.
Ngày 12 tháng 1, người phát ngôn của lực lượng Houthi cho biết Mỹ, Anh đã thực hiện 73 cuộc tấn công, làm chết 5 chiến binh của nhóm này và khiến 6 người khác bị thương.
Lực lượng Houthi thề sẽ trả đũa đòn tập kích của Mỹ, Anh và sẽ tiếp tục các cuộc tấn công nhằm vào tàu thuyền.
Kể từ tháng 11 năm 2023, lực lượng Houthi đã tăng cường tấn công các tàu thương mại di chuyển qua Biển Đỏ để thể hiện sự ủng hộ đối với phong trào Hồi giáo Hamas trong cuộc xung đột với Israel ở dải Gaza.
Trong một cuộc tấn công trả đũa quy mô lớn ngày 11 tháng 1, quân đội Mỹ và Anh cùng các nước đồng minh đã tiến hành không kích hơn 10 địa điểm của Houthi tại Yemen.
bằng tên lửa Tomahawk phóng từ tàu chiến và các chiến đấu cơ mang mục đích giảm căng thẳng và khôi phục sự ổn định ở Biển Đỏ.
Mới đây, nhiều nhà lập pháp của Mỹ đã lên tiếng kêu gọi Bộ trưởng Quốc phòng nước này Lloyd Austin từ chức vì thiếu minh bạch việc nhập viện điều trị bệnh của mình.
Nhiều nghị sĩ Đảng Cộng hòa và một nghị sĩ Đảng Dân Chủ mới đây đã sử dụng mạng xã hội hoặc các phát biểu trên truyền thông nhằm kêu gọi Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin từ chức vì đã thiếu minh bạch chuyện nhập viện.
Theo họ, hành vi của ông Austin đã ảnh hưởng tới tính liên tục của các cấp chỉ huy quân đội Mỹ.
Bộ trưởng Austin, 70 tuổi, được chẩn đoán mắc ung thư tuyến tiền liệt hồi đầu tháng 12. Ông nhập viện hôm 1 tháng 1 để điều trị.
Tuy nhiên, đến ngày 4 tháng 1, Nhà Trắng mới biết tình trạng của ông và Quốc hội Mỹ nắm thông tin một ngày sau đó.
Tổng thống Joe Biden ngày 9 tháng 1 được thông báo về bệnh tình của ông Austin.
Thông tin ông Lloyd Austin nhập viện còn được giấu với Thứ trưởng Quốc phòng Kathleen Hicks, dù bà này được giao thực hiện một số trách nhiệm của cấp trên hôm 2 tháng 1.
Ngày 11 tháng 1, chính phủ Phần Lan sẽ gia hạn.
Đóng cửa biên giới phía đông với Nga do mối đe dọa về người di cư vượt biên vẫn chưa chấm dứt.
Ngày 11 tháng 1, Phần Lan tuyên bố nước này sẽ gia hạn thời gian đóng cửa biên giới với Nga thêm 4 tuần, kéo dài hiệu lực của chỉ thị này tới ngày 11 tháng 2.
Chỉ các xe tải chở hàng phục vụ xuất nhập khẩu, thông thương hàng hóa mới được di chuyển qua cửa khẩu Vainikkala phía Phần Lan.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Phần Lan, bà Mari Rantanen, điều này là hiển nhiên vì mối đe dọa về người di cư vượt biên.
Từ Nga vào Phần Lan vẫn chưa chấm dứt. Phần Lan cũng sẽ tăng cường các biện pháp bảo vệ an ninh biên giới cả trên biển lẫn trên không.
Phần Lan đóng cửa khẩu với Nga vào năm ngoái sau khi ghi nhận lượng người vượt biên cao đột biến.
Nga lên án hành động này và cho rằng động thái của Phần Lan làm ảnh hưởng tới quyền và lợi ích của nhân dân hai nước.